Phạm nhân này đã trộm cắp hai chiếc xe đạp của người dân để bên đường, sau đó bán một chiếc xe lấy 100.000 đồng. Thông tin được Công an Thanh Hóa cung cấp.
chào quý vị và các bạn vào lúc mười năm h chiều nay một tháng sáu phạm nhân triệu quân sự đã bị bắt tại xã yên dương huyện hà trung khi đang trên đường bỏ trốn
Sự là đối tượng từng phạm tội giết người, cướp tài sản, đào ngũ và trốn khỏi nơi giam giữ. Trước khi phạm tội, Sự là binh nhì trong một đơn vị thuộc quân khu 1, rèn luyện trong quân ngũ nhưng Sự lại mê game, từng trộm cắp vặt của đồng đội và bị đơn vị cảnh cáo.
Ngày 22 tháng 8 năm 2012, Sự đào ngũ đến quán cà phê Hương Sen ở phố Trường Lâm, quận Long Biên, Hà Nội, rồi sát hại chủ quán, cướp nhẫn bông tai bằng vàng và bị bắt 2 ngày sau đó.
Ngày 15 tháng 3 năm 2013, Tòa án quân sự quân khu 1 tuyên.
Án sự trung thân về các tội cướp tài sản, giết người và đào ngũ.
Triệu Quân Sự thụ án tại trại giam quân sự khu vực miền Trung.
Cuối năm 2015, khi chấp hành án phạt, Sự đã trốn khỏi trại giam.
Sau khi bị bắt, năm 2016, Sự bị tuyên phạt 3 năm tù về tội trốn khỏi nơi giam giữ và 3 năm tù về tội trộm cắp tài sản.
Tổng hình phạt tù là trung thân.
Đến ngày 3 tháng 6 năm 2020, khi đang chấp hành án tù tại trại giam quân sự khu vực miền Trung.
Triệu Quân Sự trèo bám vào đường ống.
Trốn ra ngoài. Phạm nhân bị bắt lại vào ngày 18 tháng 6 năm 2020.
Khi đang chơi game tại một quán internet ở thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.